Phối hợp với công an huyện Bầu Bàng tiến hành khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai đối tượng Nguyễn Viết Hoài, 36 tuổi, trú huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk để làm rõ hành vi cướp tài sản. Vào khoảng 15 giờ 30 phút chiều ngày hôm qua 28 tháng 3, Hoài mặc quần áo màu đen, đeo khẩu trang và mang theo túi xách màu đen đi vào bên trong ngân hàng BIDV chi nhánh Mỹ Phước, phòng giao dịch Bầu Bàng, địa chỉ số 99A, quốc lộ 13, thuộc thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Sau khi vào trong ngân hàng, đối tượng Hoài lấy từ trong người một khẩu súng giơ lên trần nhà đe dọa, sau đó liên tục bóp cò nhưng súng không nổ.
Thấy súng không nổ nên đối tượng bỏ chạy ra bên ngoài.
Tuy nhiên, khi vừa chạy ra đến sân thì bị lực lượng bảo vệ cùng với một số khách hàng kịp thời khống chế bắt giữ.
Bước đầu Hoài khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định cướp ngân hàng.
Khi thực hiện hành vi thì bị bắt giữ.
Được biết, Hoài đang bị công an tỉnh Đắk Lắk truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ 7 đối tượng sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Gây dối trật tự công cộng tại xã Hà Lai, huyện Hà Trung vào đêm ngày năm tháng 3.
Bảy đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Thành.
Nguyễn Quốc Trung ở thị xã Bỉm Sơn.
Tống Tuấn Đạt, Đỗ Văn Biên, Lê Văn Thắng, Nguyễn Ngọc Đông và Mai Trí Hữu đều ở huyện Hà Trung.
Trước đó, công an huyện Hà Trung nhận được tin báo khoảng 2 giờ sáng ngày 5 tháng 3.
Có một nhóm đối tượng đi hai xe máy và một xe ô tô bán tải mang súng quân dụng và kiếm đến quán bia ở xã Hà Lai, huyện Hà Trung.
Bắn vào quán, đe dọa và xông vào quán đánh người gây thương tích, hủy hoại tài sản, làm một người bị thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Hà Trung đã nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ.
Qua công tác điều tra xác minh, đến nay, công an huyện Hà Trung đã bắt giữ được 7 trên 9 đối tượng là thủ phạm gây ra vụ án nói trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn nên Lê Văn Thành đã rủ thêm một số đàn em đến quán bia trên.
Để bắn cảnh cáo và giàn trận hỗn chiến với nhóm đối tượng khác làm một người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam người đã gây ra vụ nổ súng khiến thiếu niên 15 tuổi tử vong.
Theo kết quả điều tra, tối ngày 13 tháng 3, do mâu thuẫn trong lúc lưu thông, Nguyễn Ngọc Ti sinh năm 2005 và Nguyễn Thành Mạnh.
Sinh năm 2001, cùng chú thành phố Mỹ Tho, đã dùng súng công cụ hỗ trợ bắn Huỳnh Bảo Sang, sinh năm 2007, chú xã Mỹ Phong bị thương, dẫn đến tử vong.
Sau khi xảy ra sự việc, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho xác minh làm rõ, bắt giữ thủ phạm gây án.
Cả hai đã giao nộp khẩu súng dạng công cụ hỗ trợ.
Liên quan đến vụ án, cơ quan điều tra đang củng cố hồ sơ xử lý Trần Minh Quân, sinh năm 1995, ngụ tỉnh Tiền Giang, được xác định là người đã đưa súng cho Ti và Mạnh.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt bị cáo Vũ Trần Đức Duy, 48 tuổi, chú tỉnh Lâm Đồng.
Chủ sở hữu công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất dịch vụ Đại Tài ở tp hcm 2 tỷ đồng về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng, từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 25 tháng 9 năm 2017, Duy là chủ sở hữu, trực tiếp chỉ đạo điều hành các hoạt động của công ty Đại Tài.
Đã chỉ đạo Vũ Trần Hương Thủy, Trần Tuấn An là những người được Duy nhờ đứng tên giám đốc của công ty.
Ký mở 5 tờ khai hải quan tại Chi cục Hải quan Trơn Thành, Cục Hải quan Bình Phước để nhập khẩu loại hình nhập nguyên liệu sản xuất hàng xuất khẩu.
Tổng số hơn 920 tấn hạt điều chưa bóc vỏ của công ty Kotari Singapore.
Trị giá trên 41,7 tỷ đồng, được miễn thuế nhập khẩu 5%, tương đương với hơn 2,08 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau khi nhập khẩu, Duy không tổ chức sản xuất để xuất khẩu, chưa kê khai tờ khai hải quan để chuyển đổi loại hình nhập khẩu.
Mà đem tiêu thụ nội địa toàn bộ số lượng hạt điều nói trên.
Hành vi này vi phạm quy định của Bộ Tài chính, làm thất thu 2,08 tỷ đồng tiền thuế nhập khẩu của nhà nước.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vũ Trần Đức Duy số tiền 2 tỷ đồng về tội trốn thuế.
Thời gian gần đây tại thành phố Đà Nẵng nổi lên tình trạng một số đối tượng giả danh là cán bộ phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng.
Cung cấp thông tin sai sự thật, yêu cầu bị hại lập tài khoản ngân hàng, chuyển vào tài khoản một số tiền lớn để bảo lãnh.
Nếu không thì sẽ bị khởi tố bắt tạm giam vì liên quan đến đường dây tổ chức phạm tội.
Sau đó bằng nhiều cách khác nhau, các đối tượng lấy cắp mã OTP, chiếm đoạt sim điện thoại rồi chiếm đoạt tiền trong tài khoản của nhiều bị hại.
Vào ngày 24 tháng 3 vừa qua, chị Đặng Thị Hồng Vân, trú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng nhận được cuộc gọi từ số thuê bao 0815 908 6 số 4.
Tự xưng là cán bộ công an thành phố Đà Nẵng, thông báo chỉ có liên quan đến đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và yêu cầu chị chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng để được bảo lãnh.
Khi gọi cho tôi thì nó báo tôi là có phải tôi tên Đặng Thị Hồng Vân không?
Rồi nó bảo tôi là nhà ở đó địa chỉ đọc số chứng minh nhân dân luôn.
Xong rồi nói bác tôi là viết có ký cái hợp đồng gì đó rồi mang tính chất là chiếm đoạt tài sản.
Rồi xong nó bắt là phải nếu như mà không thanh toán bồi thường gì đó là phải ra pháp luật, ba bên pháp luật.
Thì khi nó gọi là nó có thông tin, cái chị hỏi là ở đâu đi?
Xong đó nó báo chị là tôi là nó ở trên cái bộ phận công an, chị quên, chị không nhớ cái tên nó nói gì, nó lan man đó.
Xong rồi nó báo chị là phải nếu như mà không giải quyết được vấn đề này phải chịu pháp luật gì gì đó.
Cái xong rồi kêu đi, ủa chị đâu có nợ gì đâu, cái gì đâu.
Cái nó báo chị là chị chuyển tài khoản, làm tài khoản chuyển.
Các đối tượng thường tự xưng.
Là Đại úy Đặng Quang Thắng, Thượng tá Hồ Phi Hùng, Thiếu tá Nguyễn Duy Linh là cán bộ phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng.
Thông báo người bị hại có liên quan đến đường dây, tổ chức phạm tội, sau đó yêu cầu bị hại lập tài khoản ngân hàng.
Chuyển tiền vào tài khoản để được bảo lãnh và sau đó bằng nhiều cách, các đối tượng đã chiếm đoạt tài sản trong tài khoản của bị hại.
Đây là những phương thức thủ đoạn không mới.
Thế nhưng vẫn có nhiều người nhẹ dạ cả tin, thiếu hiểu biết về pháp luật nên đã bị lừa số tiền rất lớn.
Để khuyến cáo cho người dân mà cảnh giác cái việc này và không rơi vào bẫy của bọn tội phạm.
Thì đầu tiên là người dân nghe và rất là bình tĩnh.
Khi nghe một cuộc điện thoại như vậy thì phải báo cho ngay cơ quan công an gần nhất.
Hoặc là có những người có am hiểu để nói cho người ta để báo sự việc.
Và tuyệt đối không tuân theo cái sự yêu cầu của đối tượng.
Dứt khoát là không có mở tài khoản hay không có đăng nhập vào những cái ứng dụng mà mình thấy là mình không yên tâm.
Và cái thứ hai nữa.
Là theo chúng tôi là nếu bất kể một ai có điện thoại thì người bị hại cần phải cảnh giác tỉnh táo.
Và yêu cầu họ là có giấy mời người ta đến làm việc và đến cái trụ sở nào đó nhất định, cố định.
Chứ không thể cứ nghe qua điện thoại rồi xong nó thực hiện theo yêu cầu.
Thì tôi nói dứt khoát hoặc là sẽ rơi vào cái bẫy của tội phạm.
Phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng cũng cảnh báo đến người dân.
Cơ quan tuyệt đối không làm việc qua điện thoại, yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản cá nhân.
Khi cần xác minh, điều tra làm rõ các vụ việc, vụ án, cơ quan sẽ gửi giấy mời.
Hoặc triệu tập công dân đến làm việc tại trụ sở cơ quan.
Người dân cần hết sức cảnh giác trước những thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Tránh bị chiếm đoạt tài sản.
Cướp giật trên đường luôn gây bất an cho những người tham gia giao thông.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Liên tiếp xảy ra một số vụ cướp giật dây chuyền vàng, lắc vàng, điện thoại di động.
Công an huyện Gò Dầu đã xác lập chuyên.
Án đấu tranh.
Qua truy xét vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm qua 28 tháng 3.
Lực lượng công an tổ chức đeo bám hai đối tượng điều khiển xe mô tô.
Với tốc độ cao từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Gò Dầu.
Đến đoạn đường thuộc ấp Phước Bình B, xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu.
Phát hiện một người phụ nữ đeo dây chuyền vàng điều khiển xe tay ga.
Chúng áp sát nạn nhân, giật dây chuyền vàng rồi tăng ga tẩu thoát.
Công an huyện Gò Dầu đã phối hợp cùng với người dân truy đuổi.
Hai tên cướp giật lấy bình xịt hơi cay liên tục chống trả rồi tăng ga bỏ chạy.
Dù đang trên đường tẩu thoát nhưng đến khu vực xã Phước Đông, huyện Gò Dầu.
Phát hiện hai người phụ nữ điều khiển xe mô tô có đeo sợi dây chuyền vàng.
Chúng vẫn áp sát để cướp.
Lực lượng công an và người dân đã bắt kịp, khống chế, bắt giữ cả hai.
Tại khu vực chợ Gò Dầu.
Cả hai khai nhận là Nguyễn Hữu Lộc sinh năm 2004.
Và Bùi Hoàng Vĩnh sinh năm 2001 cùng chú huyện Hóc Môn, tp hcm.
Từ 6 giờ đến 8 giờ sáng hàng ngày, chúng điều khiển xe phân khối lớn.
Từ hướng huyện Hóc Môn đến Tây Ninh gây án.
Từ đầu tháng 3 cho đến nay, cả hai đã gây ra hơn 10 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn thị xã Trảng Bàng, thị xã Hòa Thành và huyện Gò Dầu.